Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Không khó để khách hàng có thể tìm được các địa chỉ đổi tiền lẻ ở Hà Nội như khu Đinh Lễ, Cổng Đền, Phủ như thế này.